Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian gần đây, cơ quan chức năng đã phát hiện và bắt giữ nhiều vụ vận chuyển buôn bán những loại ma túy mới.
Trong đó có lá khát là một loại tiền chất ma túy lần đầu tiên xuất hiện tại Việt Nam.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng thì lá khát có mức độ nguy hiểm, độc hại lớn hơn rất nhiều so với những loại ma túy khác.
1,2 tấn lá khô lạ có tên lá khát vừa bị Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với lực lượng công an phát hiện thu giữ.
Mới đây tại sân bay quốc tế Nội Bài, lực lượng chức năng tiếp tục tạm giữ hơn 2 tấn lá khát khi đang làm thủ tục tạm nhập tái xuất đi nước khác.
Để vận chuyển chót lọt, lá khát được ngụy trang trong những thùng hàng đóng sẵn và khai báo là chè đen.
Hay thảo mộc. Các đối tượng chủ mưu cầm đầu thì thường nó không ra mặt và các cái địa chỉ gửi không rõ là địa chỉ.
Ở đây cũng chỉ có một cái tên đó thôi. Sau đó là chúng trao đổi với nhau bằng email rồi là điện thoại, đó là chuyển tiếp đi đâu đó thì là do cái đối tượng nước ngoài nó chỉ đạo. Thậm chí là nhiều đối tượng là còn nhiều công ty còn xin được cái giấy của cái cục kiểm dịch thực vật Việt Nam kèm vào với cái này để cho nó ngụy trang nó càng khéo léo hơn. Lá khát hay còn gọi là lá thiên đường, loài này được trồng chủ yếu ở châu Phi và bán đảo Ả Rập.
Lá khát có tác hại khôn lường cho người sử dụng như làm mờ mắt, rối loạn tâm thần, phá vỡ hệ cơ xương của cơ thể, ung thư vòm họng, rụng răng.
Đây là loại ma túy bị cấm sử dụng tuyệt đối.
Sử dụng với cái liều lớn, nhiều.
Thì sẽ dẫn đến những cái tác hại lên cơ thể, lên tinh thần, như là những cái bệnh về tâm thần, rồi thì hoang tưởng.
Còn sử dụng với lượng lớn và quá liều thì có thể dẫn đến tử vong.
Lá khát có thể tinh chế thành chất ma túy cathinone.
Từ chất này có thể tổng hợp với chất amphetamine thành loại ma túy có tên gọi là Flakka.
Đây là loại ma túy có dạng như tinh thể muối, màu trắng hay hồng nhạt.
Và mức độ nguy hại, tàn phá cơ thể của nó đáng sợ hơn rất nhiều so với các loại ma túy trên thị trường.
Chúng ta cần phải tuyên truyền cho nhân dân.
Và đặc biệt là cái.
Lực lượng là thanh niên.
Cái giới trẻ của chúng ta phải hiểu được cái tác hại của cái lá khát này để mà tránh xa nó ra.
Chứ không nếu như mà chúng ta không có một cái tuyên truyền để cho mọi người thấy được cái tác hại của nó.
Và vẫn cứ như là thanh niên bây giờ cứ đi tuyên truyền với nhau dùng cái này thích lắm.
Thì nó không nghiện đâu thì là rất nguy hiểm.
Đấy, thì tôi cho rằng là cái này là nó phải có cái sự phối hợp.
Tất cả các lực lượng chức năng, cả hệ thống chính trị, rồi thì từ cấp cơ sở trở lên, từ phường xã.
Thế rồi các bộ ngành liên quan là cần phải tuyên truyền để mà.
Tránh xa cái này.
Lá khát, cỏ Mỹ, nước vui.
Những từ này không còn xa lạ.
Thực tế hiện nay, bọn tội phạm đang tìm mọi cách để thẩm lậu những loại ma túy này vào Việt Nam.
Với nhiều phương thức thủ đoạn khác nhau.
Do đó, các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục đấu tranh, ngăn chặn các loại ma túy.
Đặc biệt là lá khát.